Hiện nay giá thịt lợn tại các chợ đầu mối và chợ truyền thống đã tăng khá mạnh từ 30.
Điều đáng nói là việc tăng giá này diễn ra sôi nổi tại các chợ nhưng lại khá chầm lắng tại các kênh bán hàng khác.
Nguyên nhân là bởi sự chi phối của các thương lái và điều này cần phải được kiểm soát quyết liệt, tránh những biến động ảnh hưởng xấu đến thị trường.
Chợ đầu mối nông sản Hóc Môn trước đây mỗi ngày nhập về khoảng 400 tấn thịt lợn, nhưng hiện tại con số này đã giảm đáng kể, chỉ còn khoảng 300 tấn.
Sức tiêu thụ chậm, thậm chí ế ẩm.
Theo các tiểu thương, giá cả đã tăng từ 12.000 đến 15.000 đồng một kg so với tháng trước.
Giá càng tăng thì sức mua càng giảm, khiến nhiều tiểu thương bị lỗ nặng. Mấy bữa là coi như là lên đột xuất như vậy là một đêm á, tôi phải lỗ ít nhất là từ 5 triệu cho tới 10 triệu, tại vì mức độ mình bán nhiều á, mà lỗ đó nó quá nhiều. Các thương.
Thương nhân mà bán heo qua lốc á, họ phải đảm bảo để giữ cái mối, giữ mối với là các cái bếp ăn tập thể, cho nên họ không rất là khó lên giá. Tình hình mua bán thịt lợn tại các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng được ghi nhận khá ảm đạm.
Khi giá thịt lợn tăng từ 40 đến 60%, người tiêu dùng đã phải cân nhắc đến việc chi tiêu.
Đây là bài toán khó khăn cho nhiều gia đình khi mà thịt lợn vẫn là món ăn không thể thiếu.
Hồi trước mình mua nửa ký thì bây giờ mình mua 300 gram thôi.
Nếu mà so với lại cái lương của mình thì nó hơi hơi khó khăn chút.
Tại vì mình bớt.
Lại rồi mình người lớn thì mình có thể mình ăn rau, nhưng mà trẻ nhỏ nó phải cần phát triển tư duy, nó phải có thịt, phải có chất đạm.
Điều đáng nói, một phần của việc tăng giá này là do các thương lái tranh mua, tranh bán, đẩy giá lên gây bất ổn cho thị trường.
Vì thế, để xử lý việc nguồn cung thịt lợn cuối năm, ngành nông nghiệp đã triển khai nhiều biện pháp để kiểm soát giá cả, tránh những biến động gây thiệt hại cho thị trường.
Các doanh nghiệp đều đồng thanh nhất trí là chỉ bán ở cái giá 66 đến 70 nghìn.
1 kg. Trong trường hợp mà thiếu thì chính phủ cũng khẳng định là sẽ nhập thịt heo.
Tuy nhiên với nguyên tắc là đảm bảo các lợi ích của người chăn nuôi, của người tiêu dùng và của những người làm dịch vụ.
Với những nỗ lực của các ngành các cấp có thể bảo đảm đủ nguồn cung cho nhu cầu thực phẩm tăng cao dịp cuối năm cho người tiêu dùng.
Đặc biệt sản lượng thực phẩm thay thế như thịt gia cầm, thịt bò, thủy hải sản hiện đang tăng lên phong phú, là sự bù đắp đáng kể cho nguồn thịt lớn thiếu hụt.
Từ nay đến cuối năm.